Kính chào quý vị và các bạn, ngày thứ hai cuối cùng của năm 2021, trời Hà Nội rét buốt.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã thức dậy sớm và đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Quý vị thân mến, không khí lạnh tràn xuống, Phan Xipang chiều tối qua đã có mưa tuyết.
Ngoài ra, Y Tý hay Mẫu Sơn cũng sẽ có khả năng xảy ra hiện tượng băng giá và mưa tuyết.
Với những nơi khác của Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, rét đậm trên diện rộng trong 2 ngày hôm nay và ngày mai.
Vâng, nếu như lựa chọn đón Tết Dương sớm bằng cách là đi du lịch tới những địa điểm nói trên.
Thì quý vị hãy lưu ý thông tin thời tiết vừa rồi để chuẩn bị trang phục cho phù hợp quý vị nhé.
Sẽ thật là tuyệt vời nếu như là được khỏe mạnh và vui vẻ bên những người thân yêu trong những bộ trang phục ấm áp.
Mang những gam màu chói nóng và cùng thưởng thức những ngày cuối năm thư thả phải không ạ?